Ngày 27 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Minh Phước trú tại huyện Rồng Riềng 7 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, giữa Phước và ông Đỗ Huỳnh Dấn chú cùng địa phương đã xảy ra mâu thuẫn từ trước.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2022, trong lúc nóng giận, Phước đã dùng cây dao yếm chém vợ chồng ông Dấn và con rể ông Dấn bị thương.
Hậu quả sau cuộc đánh nhau, thương tật mà Phước gây ra cho ông Dấn là 67%, Luân bị thương tích 10% và bà Ngọc bị tổn thương cơ thể là 7%.
Ngoài mức án 7 năm tù, bị cáo Phước còn bồi thường cho bị hại số tiền trên 100 triệu đồng.